Thưa quý vị, hôm nay ngày 1 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã tổ chức họp báo.
Thông tin chi tiết về danh tính đối tượng, động cơ vụ việc đốt nhà làm một người tử vong.
Xảy ra trên địa bàn. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng gây ra vụ việc là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, ở xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, Nam Định.
Chỗ ở hiện nay trên đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Trước đó khoảng 19 h 6 phút ngày 31 tháng 3, do bực tức về chuyện tình cảm.
Hải đã tới phòng trọ nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cố ý châm lửa đốt xe máy của anh họ người yêu là anh Châu Việt Hoàng.
Sinh năm 1994, ở xã Lâm Bình, Tuyên Quang.
Công an quận xác định vụ việc này có dấu hiệu của hành vi gọi là hủy hoại tài sản.
Đổ xăng đốt một số phương tiện xe máy tại tầng 1 của.
Số nhà 4 ngõ 60 tổ 4 Phú Đô.
Công an quận xác định là có cái đối tượng có dấu hiệu của cái đối tượng đến đốt xe hủy hoại tài sản đấy.
Thì đã báo cáo các phòng nghiệp vụ công an thành phố.
Báo cáo cục C09 và ban giám đốc công an thành phố triển khai lực lượng để xác minh.
Truy xét xem có đúng sự việc như thế không.
Thì quá trình xác minh thì xác định được có một đối tượng xuất hiện tại cái nhà số 4 ngõ 60.
Có biểu hiện là đổ xăng và đốt vào một cái phương tiện xe máy dưới tầng 1 của tòa nhà.
Hải khai từ năm.
Năm 2019 có quan hệ tình cảm với anh Hoàng.
Cuối tháng 1 năm 2022, Hải có thai nhưng gia đình anh Hoàng không đồng ý.
Nên cả hai thường xuyên mâu thuẫn cãi vã.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hoàng chuyển đến ở cùng anh họ là anh Hoàng Công Việt.
Sinh năm 1990, hiện ở trọ tại phòng 604, nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô.
Quận Nam Tử Liêm, Hà Nội để tránh mặt Hải.
Từ đó Hải cũng thù hằn anh Việt.
Hải đã mua xăng và đi vào sân nhà trọ.
Đổ xăng vào xe của anh Việt dựng ở sân, châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường.
Qua đấu tranh thì đối tượng khai đối tượng có thai, hai là đối tượng bị bệnh tim mạch.
Sau đó thì không khai báo, không trình báo gì cả.
Mà cứ ngồi mà thái độ là nôn ói, mệt mỏi, không khai báo cơ quan công an.
Quá trình đấu tranh thì đến buổi sáng ngày hôm nay đưa đối tượng đi dẫn giải và đi xác định được cái địa điểm.
Nơi đối tượng mua xăng.
Hai nữa là dẫn giải xác định cái địa điểm nơi đối tượng mua bao diêm để bật lửa để đốt.
Thì về thì đối tượng không khai báo, không trình báo gì nữa.
Mà kêu mệt mỏi thì cơ quan công an đã đưa đối tượng đi sang trung tâm y tế để kiểm tra xem tình hình sức khỏe của đối tượng.
Thực tế nó là như nào, những đối tượng không phải là có thai những đối tượng khai báo.
Và cũng không phải là đối tượng trong cơ thể mà khi kiểm tra khám sức khỏe thì sức khỏe của đối tượng bình thường.
Lực lượng công an đã kịp thời cứu giúp 12 nạn nhân, đồng thời xác nhận một người tử vong trong đám cháy.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nạn nhân tử vong là chị Nguyễn Thị Mai Ánh.
Sinh năm 1997, ở thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đang ở tại phòng 601, hiện đang là nhân viên công ty cổ phần công nghệ Sotatech.
Tại buổi họp báo, cơ quan công an cũng xác nhận đối tượng Hải hiện không mang thai.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị.
Mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm cho hơn 100 tàu cá tại hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa bị sóng đánh chìm.
Hàng nghìn lồng nuôi tôm hùm bị trôi giạt hư hại.
Hàng chục nghìn hecta lúa hoa màu ở tỉnh Quảng Nam bị hư hại.
Đặc biệt đã có 2 người mất tích và nhiều người bị thương do mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Tính đến chiều tối ngày 31 tháng 3, toàn tỉnh có 91 tàu cá của ngư dân bị sóng đánh chìm.
Lốc xoáy và gió lớn cũng làm hai người tại huyện Tuy An mất tích khi đang vận hành tàu cá nhỏ trên biển.
Và đang giằng neo lồng tôm hùm.
Ngoài ra, tỉnh Phú Yên cũng có hơn 2.000 lồng nuôi tôm hùm của người dân hai xã An Hòa Hải.
An Ninh Đông, huyện Tuy An đã bị sóng đánh trôi giạt, gây thiệt hại khoảng 144 tỷ đồng.
Hơn 12.420 hectare lúa vụ đông xuân trong thời kỳ trổ bông, chín sáp và gần 260 hectare rau màu các loại.
Đã bị đổ ngã và ngập nước.
Ước tính tổng thiệt hại do đợt mưa trái mùa ở Phú Yên lên đến khoảng 170,6 tỷ đồng.
Tại tỉnh Khánh Hòa, mưa lớn và sóng gió cũng đã đánh chìm 27 tàu cá của ngư dân ở hai xã Đại Lãnh và Vạn Long, huyện Vạn Ninh.
Tại Bình Định, mưa gió lốc xoáy cũng gây thiệt hại nặng nề.
Tại thị trấn Tuy Phước, lốc xoáy khiến nhiều công trình nhà cửa bị thiệt hại, hai người bị thương nhập viện điều trị.
Tại xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn, gió lốc khiến sóng biển dâng cao bất ngờ, cuốn trôi trên 30 tàu thuyền, nhiều cano du lịch bị chìm hư hại.
Do ảnh hưởng bởi đợt mưa lớn bất thường trong 2 ngày qua, khiến hơn 20.000 hecta đồng ruộng ở tỉnh Quảng Nam ngập sâu trong nước.
Nhiều diện tích lúa bị ngã đổ, các loại hoa màu có nguy cơ hư hỏng nặng.
Trong ngày 31 tháng 3, mưa lớn kéo dài khiến nhiều tuyến đường tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi ngập cục bộ, khiến việc đi lại hết sức khó khăn.
Trong khi đó, tại Thừa Thiên Huế, đợt mưa lũ trái mùa lần này đã khiến cho 27 ngôi nhà bị tốc mái, chìm 7 chiếc thuyền, ghe đầm phá và làm 4 người bị thương.

Bao gồm 15 bình diệt điện, 22 dynamo và 2 bình ắc quy. Tất cả các công cụ này được hội đồng tiêu hủy tang vật thống nhất hủy bằng phương pháp cơ học.
Dùng búa đập và phá vỡ. Đây là số công cụ được lực lượng chức năng phát hiện thu giữ trong quá trình làm nhiệm vụ.
Và người dân tự nguyện giao nộp. Đồng thời tại bến phà thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, đoàn đã tiến hành hoạt động.
Thả khoảng 200.000 con cá rô, cá trê, cá diêu hồng ra môi trường tự nhiên để tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Nhân kỷ niệm 63 năm ngày truyền thống ngành thủy sản Việt Nam, ngày 1 tháng 4 năm 1959, ngày 1 tháng 4 năm 2022.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý trong công tác bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Và hoạt động nuôi trồng thủy sản. Qua đó tuyên truyền nâng cao nhận thức chấp hành pháp luật và ý thức tuân thủ.
Các quy định quản lý nhà nước về chuyên ngành thủy sản.